Nhiều di tích trong khu di tích quốc gia đặc biệt an toàn khu Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên bị sạt lở, lũ quét tàn phá nghiêm trọng từ tháng 9 năm 2018.
Tuy nhiên, đến nay tỉnh Thái Nguyên vẫn chưa tiến hành trùng tu, tôn tạo nên các di tích này đang ngày càng xuống cấp, không thể khai thác và phát huy giá trị, gây bức xúc cho nhân dân và du khách thập phương khi đến tham quan.
Tấm biển này đã án ngữ trước cổng di tích lán ở và làm việc của Tổng Bí thư Trường Chinh và Văn phòng Trung ương Đảng tại Nà Mòn, xã Phú Đình, huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên đã được gần một năm nay mà chưa thể gỡ xuống.
Đầu tháng 9 năm 2018, trận lũ quét với cường độ mạnh tràn qua làm cho di tích này bị hư hại nghiêm trọng. Tuy nhiên, công tác trùng tu, tôn tạo gần một năm qua chưa được tiến hành.
Ga Định Hóa Thái Nguyên sau khi mà sự việc xảy ra thì chúng tôi đã huy động lực lượng.
Để tu sửa, để sửa chữa những cái hỏng hóc nhỏ và đồng thời chúng tôi đã có báo cáo ngay với Ủy ban nhân dân tỉnh về cái việc và các cơ quan chức năng của tỉnh về cái việc hư hỏng thiệt hại đối với các cái di tích.
Cũng trong đợt lũ quét đó, di tích đồi Phong Tướng tại xóm Tỉn Keo, xã Phú Đình, huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên may mắn hơn khi chỉ bị vùi lấp bởi đất đá do sạt lở.
Ban quản lý khu di tích đã huy động cán bộ ban phối hợp với đoàn.
Viên chi nhánh Viettel Thái Nguyên và nhân dân dọn dẹp bùn đất. Tuy nhiên, các hạng mục bị thiệt hại vẫn chưa được sửa chữa.
Sau cái sạt lở nghiêm trọng cái di tích này, một số đoàn khách tham quan cũng có đến tham quan và cũng có ý kiến.
Mong muốn là Ủy ban nhân dân tỉnh, Sở Văn hóa Thể thao Du lịch Thái Nguyên và ban quản lý là nhanh chóng phục hồi, tu bổ tôn tạo tại cái di tích lịch sử này cho nguyên vẹn cái giá trị di tích.
Được biết, ban quản lý khu di tích ATK.
Định Hóa và Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Thái Nguyên đã có nhiều văn bản kiến nghị đến các cấp để tiến hành trùng tu, tôn tạo di tích.
Nhưng đến thời điểm này, mọi kế hoạch vẫn nằm trên bàn giấy.